Các nhà khoa học mới đây vừa phát đi cảnh báo biến thể phụ mới của virus SARS-CoV-2.
gây bệnh COVID-19 có tên là KP.2 có khả năng lây lan nhanh hơn và né vaccine tốt hơn so với.
Các biến thể trước đây, kể cả biến thể XBB đang chiếm số đông các ca nhiễm mới.
Nghiên cứu được công bố trên bioRxiv, một nền tảng lưu trữ bản thảo khoa học trước khi được.
Bình duyệt. Tuy nhiên, những phát hiện này cho thấy mối đe dọa tiềm ẩn đáng kể đối với sức khỏe.
Cộng đồng và cần được theo dõi chặt chẽ. KP.2 cũng cho thấy khả năng kháng trung hòa cao.
Nghĩa là biến thể này có thể trốn tránh hệ miễn dịch do vaccine hoặc do nhiễm các biến thể trước.
Đó tạo ra. Khả năng kháng vaccine cao hơn này có thể là một phần lý giải cho việc gia tăng số.
Ca mắc COVID-19 do KP.2. Các nhà khoa học kêu gọi cần theo dõi chặt chẽ sự lây lan của KP.2 và.
Tiến hành nghiên cứu chuyên sâu hơn để hiểu rõ hơn về cơ chế lây nhiễm và khả năng kháng vaccine.
Của biến thể. Những thông tin này sẽ giúp các nhà nghiên cứu phát triển vaccine.
và phương pháp điều trị hiệu quả hơn trong tương lai.
COVID-19 là bệnh gây ra do virus có tên SARS-CoV-2 được phát hiện vào tháng 12 năm 2019 tại Vũ Hán.
Trung Quốc. COVID-19 gây ra các triệu chứng hô hấp với các biểu hiện giống như bệnh cảm lạnh.
Cúm hay viêm phổi. Những người cao tuổi và người có bệnh mãn tính có nguy cơ cao tử vong khi mắc.
Covid-19, di chứng hậu COVID-19 có thể xuất hiện ngay cả khi người bệnh có triệu chứng nhẹ hay thậm.
Chí không có triệu chứng. COVID-19 biến đổi theo thời gian và liên tục thể hiện mức độ nguy hiểm.
Các chuyên gia đang liên tục theo dõi các biến thể mới của COVID-19, bao gồm cả biến thể Omicron.
Để xem liệu chúng có lây lan dễ dàng hơn, gây ra bệnh nặng hơn hay có thể ảnh hưởng đến hiệu quả.
Của vaccine hay không. Các biến thể mới như Omicron là một lời nhắc nhở rằng đại dịch COVID-19 vẫn còn.
Vô cùng phức tạp và khó lường. Hiện nay, nhiều người đã tiêm đủ số mũi vaccine khuyến cáo vẫn.
Bị nhiễm COVID-19. Điều này cho thấy kháng thể sinh ra chưa đủ để bảo vệ cơ thể. Do đó,
Ngoài vaccine COVID-19, tất cả mọi người nên bổ sung thêm các loại vaccine tăng.
Khác và tiếp tục tuân thủ nguyên tắc phòng dịch 5K an toàn.
Biến thể COVID-19 là những đột biến của SARS-CoV-2, các virus có cấu trúc rất đơn giản.
bao gồm một vỏ protein bao bọc vật liệu di truyền trong nó. Trong quá trình nhân lên sau khi xâm nhập.
Tế bào vật chủ xuất hiện những sao chép bị lỗi gọi là đột biến. Một số ít trong những đột biến.
Này mang lại lợi thế sinh tồn cho virus như làm tăng khả năng lây lan, gọi là biến thể virus.
Những biến thể này vẫn là SARS-CoV-2 nhưng hoạt động có phần khác nhau.
Việc SARS-CoV-2 xuất hiện các biến thể là điều đã được dự đoán trước. Một số biến thể xuất hiện.
Và biến mất, trong khi một số tiếp tục tồn tại và lan rộng. Hiện nay, các nhà khoa học vẫn đang.
Tích cực nghiên cứu các loại vaccine COVID-19 thế hệ mới, đặc biệt là các liệu pháp kháng thể đơn.
Dòng nhằm tăng khả năng kích thích cơ thể sinh kháng thể hoặc có thể đưa lượng kháng thể có sẵn.
Từ bên ngoài vào cơ thể, chủ động phòng bệnh chỉ trong vài giờ. Từ tháng 10 năm 2020, các biến thể.
Của virus corona bắt đầu xuất hiện, làm tăng tốc độ lây nhiễm của virus, tăng nguy cơ tái nhiễm.
Bệnh, tăng khả năng vô hiệu hóa các kháng thể đơn dòng cũng như vaccine, tăng nguy cơ bệnh nặng.
Phải nhập viện và tử vong. Tất cả virus đều thay đổi dần theo thời gian và đều có thể dẫn đến các.
Biến thể. SARS-CoV-2 là một loại virus ARN dễ bị đột biến vì cấu trúc mạch đơn, kém bền vững.
Các nhà khoa học đã phát hiện SARS-CoV-2 có đặc điểm ARN sợi đơn dương dài nhất trong các loại.
Virus, khiến các đột biến dễ xảy ra hơn, sinh ra các biến thể COVID-19 mới. Nhờ vào các protein.
Gai, SARS-CoV-2 bám vào đường hô hấp, sau đó sẽ xâm nhập vào tế bào biểu mô của vật chủ và nhân.
Lên. Khi sự biến đổi gen làm cho các protein gai này dễ hòa màng với màng tế bào vật chủ hơn.
thì sẽ khiến cho sự lây nhiễm xảy ra nhanh hơn. Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Hoa Kỳ thành lập một.
Cơ quan liên ngành về SARS-CoV-2 có tên gọi là SIG nhằm xác định nhanh chóng các đặc điểm của.
Các biến thể COVID-19 mới phát sinh, cũng như hiệu quả của vaccine điều trị, chẩn đoán với các.
Biến thể mới này. SIG phân loại các biến thể COVID-19 dựa trên đặc điểm và sự phổ biến tại.
Hoa Kỳ. Hiện có 4 nhóm biến thể COVID-19 là biến thể đang được theo dõi, biến thể đáng quan tâm.
Biến thể đáng lo ngại, biến thể có hậu quả nghiêm trọng. Biến thể đang được theo dõi.
Biến thể đang được theo dõi, hay còn viết tắt là VBM, là các biến thể COVID-19 có khả năng tác động.
Rõ ràng với các biện pháp phòng dịch được khuyến cáo hoặc có thể làm cho bệnh nặng hơn.
lây nhiễm cao hơn. Tuy nhiên, cho đến nay, biến thể này không còn được phát hiện hoặc lưu hành.
Ở mức thấp. Nhưng biến thể VBM không gây ra rủi ro đáng kể cho cộng đồng. Một số biến thể được.
Xếp trong nhóm này là Alpha, Beta, Gamma, Iota, Kappa. Biến thể đáng quan tâm, VOI. Biến thể đáng.
Quan tâm chứa các đặc điểm di truyền làm virus có khả năng lây lan cao hơn, né tránh được hệ.
Miễn dịch của cơ thể, khó phát hiện khi xét nghiệm hoặc làm cho bệnh nặng hơn. Hiện tại không có.
Biến thể virus corona được xác định thuộc nhóm VOI.
Biến thể đáng lo ngại, VOC. Biến thể đáng lo ngại là biến thể được chứng minh về tốc độ lây.
Nhiễm, khả năng khiến bệnh nặng hơn như phải nhập viện, tử vong. Tác động đến kháng thể được hình.
Thành trong cơ thể, làm giảm hiệu quả điều trị hoặc phòng ngừa có được từ vaccine. Có xét nghiệm.
Hoặc kháng lại các thuốc diệt virus. Delta và Omicron được xếp vào nhóm biến thể VOC này.
Biến thể có hậu quả nghiêm trọng, VOSC. Biến thể có thể được xếp vào nhóm gây hậu quả nghiêm trọng.
Có thể vô hiệu hóa, khiến các loại vaccine hiện tại không thể phát huy tác dụng phòng ngừa. Hiện.
Chưa có biến thể nào được xếp vào nhóm này. Biến thể Omicron được phát hiện lần đầu tiên.
Vào tháng 11 2021 tại Nam Phi, được đưa vào nhóm biến thể đáng lo ngại. Omicron đang dần thay thế.
Chủng Delta ở nhiều quốc gia, Omicron có khả năng lây truyền cao hơn chủng cũ. Tuy nhiên,
Những dữ liệu cho thấy COVID-19 do biến thể virus corona Omicron gây ra các triệu chứng nhẹ hơn so.
Với các thể khác. CDC Hoa Kỳ cho hay một số phương pháp điều trị COVID-19 bằng kháng thể.
Đơn dòng vẫn có hiệu quả với Omicron. Sự xuất hiện của Omicron cho thấy tầm quan trọng của việc tiêm.
Vaccine và tiêm nhắc lại. Một thực tế rõ ràng trong thời kỳ đại dịch là virus SARS-CoV-2 không.
Ngừng tiến hóa, bằng chứng là biến thể mới đáng lo ngại xuất hiện với tần suất vài tháng một lần.
Những biến thể có khả năng lây lan tốt hơn cuối cùng sẽ trở thành chủng trội hơn so với các phiên.
Bản trước đó. Khả năng lây lan được cải tiến là do có các đột biến trong protein gai của virus cho.
Phép nó liên kết mạnh hơn với các thụ thể ACE2 trong tế bào của con người. Đột biến này đã cho phép.
Biến thể Alpha và sau đó là biến thể Delta trở thành chủng trội trên toàn cầu. Và các nhà khoa.
Học dự đoán điều tương tự sẽ xảy ra với Omicron. Tuy nhiên, nhà nghiên cứu sau tiến sĩ về miễn dịch.
Học và virus học Ben Krishna tại Đại học Cambridge cho rằng virus không thể tiến hóa.
Vô thời hạn. Theo các quy luật hóa sinh, virus ngày càng tiến hóa cuối cùng sẽ phát triển thành.
Một protein gai liên kết với ACE2 ngày càng mạnh. Do đó, khả năng lây lan của SARS-CoV-2 giữa người.
Với người sẽ không bị giới hạn bởi mức độ virus có thể bám vào bên ngoài tế bào con người.
Các yếu tố khác sẽ hạn chế sự lây lan của virus, chẳng hạn như tốc độ sao chép của bộ gen.
Tốc độ virus có thể xâm nhập vào tế bào thông qua protein và lượng virus mà một người bị nhiễm.
Có thể thải ra. Về nguyên tắc, tất cả những thứ này cuối cùng sẽ phát triển đến hiệu suất cao nhất.
Một biến thể mạnh như Omicron chỉ đơn giản là đột biến ngẫu nhiên, thay đổi theo thời gian để trở nên.
Khó nhận biết hơn đối với hệ miễn dịch, cho phép các đợt tái nhiễm. Chúng ta có thể có mùa.
COVID-19 vào mỗi mùa đông giống như bệnh cúm mùa. Virus cúm mùa mới mỗi năm không nhất thiết nguy hiểm.
Hơn năm ngoái, chúng chỉ khác nhau ở mức độ vừa đủ. Đối với SARS-CoV-2, minh chứng về tình.
Huống này là 229E, một loại virus corona gây ra cảm lạnh thông thường cũng diễn biến tương tự.
Do đó, Omicron sẽ không phải là biến thể cuối cùng, nhưng nó có thể là biến thể cuối cùng.
Đáng quan ngại. Nếu chúng ta may mắn, kể cả khi diễn biến của đại dịch này khó đoán được trước.
SARS-CoV-2 có thể sẽ trở thành một loại virus đặc hữu, biến đổi từ từ theo thời gian. Bệnh có thể.
Rất nhẹ vì những tiếp xúc trong quá khứ tạo ra khả năng miễn dịch, làm giảm khả năng nhập viện.
Và tử vong. Hầu hết mọi người sẽ bị nhiễm bệnh lần đầu tiên khi còn nhỏ. Điều này có thể xảy.
Ra trước hoặc sau khi tiêm vaccine và những lần tái nhiễm sau đó sẽ hầu như không đáng lo ngại.
Một nhóm nhỏ các nhà khoa học sẽ theo dõi những thay đổi di truyền của SARS-CoV-2 theo thời gian.
Giống như bệnh cúm hiện nay, và những biến thể đáng quan ngại sẽ trở thành dĩ vãng.
Ít nhất là cho đến khi loại virus tiếp theo vượt được qua hàng rào lây nhiễm giữa các loài.